Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, trong buổi làm việc với Bộ Y tế và các bộ ngành về rà soát công tác phòng chống dịch COVID-19.
Liên quan đến người Việt Nam ở nước ngoài, người nước ngoài nhập cảnh vào Việt Nam vào chiều qua 8 tháng 12.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam yêu cầu Bộ Y tế phải ban hành hướng dẫn mới về việc cách ly.
Theo dõi sức khỏe đối với người nhập cảnh vào Việt Nam chậm nhất trước ngày 15 tháng 12.
Trên tinh thần tương tự như là đối với người từ vùng dịch đến các địa phương khác ở trong nước.
Cụ thể, đối với người nhập cảnh đã tiêm đủ hai mũi vaccine covid mười chín, có kết quả xét nghiệm âm tính.
Chỉ tự cách ly, theo dõi sức khỏe tại nhà với thời gian đảm bảo an toàn dịch bệnh.
Đối với người chưa tiêm vaccine phải có cơ sở cách ly trong nước với thời gian.
Điều kiện tốt nhất và tổ chức tiêm vaccine.
Đề nghị Bộ Giao thông Vận tải, ngành hàng không và các bộ ngành liên quan xúc tiến công tác chuẩn bị mở lại.
Các đường bay thương mại quốc tế có quy trình để người Việt Nam ở nước ngoài đặt chỗ.
Hiện Cục Hàng không đã kết nối với hệ thống hộ chiếu vaccine của các nước để đảm bảo tất cả những người đặt mua vé.
Của các hãng hàng không Việt Nam đều đã tiêm đủ vaccine.
Những người chưa tiêm vaccine chỉ được mua vé sau khi đã đăng ký và có địa chỉ cách ly cụ thể ở trong nước.
Trước thực tế đó, Sở Y tế tp Hcm cảnh báo nguy cơ ca bệnh vượt ngưỡng chịu đựng của hệ thống điều trị.
Đồng thời tăng cường các biện pháp bảo vệ nhóm nguy cơ, ngăn chặn sự gia tăng số ca tử vong.
Tính đến ngày 8 tháng 12, số F đang quản lý trên địa bàn thành phố khoảng 90.000 trường hợp.
Trong khi đó, ngưỡng chịu đựng trong chăm sóc điều trị F trên địa bàn tp hcm là 120 F.
Dịch đang có xu hướng gia tăng, nếu quá mức trên sẽ dẫn đến quá tải gây khó khăn cho điều trị.
Khi ca mắc mới tăng cao, tỷ lệ bệnh nặng nhiều, ca tử vong sẽ cao hơn.
Cụ thể giai đoạn thấp điểm, tử vong vì Covid-19 tại thành phố chỉ còn 26 ca.
Nhưng đến nay có ngày hơn 90 ca tử vong.
Trước thực tế trên, Sở Y tế tp hcm đang đánh giá lại các biện pháp triển khai.
Trong công tác phòng chống dịch, đề xuất và được Ủy ban Nhân dân tp Hcm phê duyệt.
Kế hoạch thực hiện chiến dịch bảo vệ nhóm nguy cơ.
Theo đó, Ban chỉ đạo phòng chống dịch phường xã thị trấn sẽ triển khai thực hiện xét nghiệm nhanh kháng nguyên.
Đối với những người thuộc nhóm nguy cơ theo danh sách trên địa bàn.
Khuyến khích thành viên các hộ gia đình làm xét nghiệm nhanh cho người thuộc nhóm nguy cơ.
Thạc sĩ bác sĩ Lê Hồng Nga, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm HCDC cho biết.
Dự kiến từ ngày mai 10 tháng 12, thành phố sẽ tổ chức tiêm liều bổ sung và nhắc lại.
Theo lộ trình tháng 12 năm 2021, thành phố Hồ Chí Minh tập trung tiêm cho người bệnh suy giảm miễn dịch.
Đã tiêm đủ liều cơ bản ít nhất là 28 ngày, tiêm cho người đã tiêm đủ liều cơ bản ít nhất là 6 tháng.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh đã kết thúc hai đợt tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ em từ 2 cho tới 17 tuổi.
Trong suốt chiến dịch này thì có 709.645 trẻ trong độ tuổi từ 12 đến 17 tuổi đã được tiêm chủng.
Trong những ngày qua, ngành y tế thành phố Đà Nẵng đang xem xét triển khai rộng rãi điều trị F0 tại nhà ở nhiều địa phương trên cơ sở đánh giá nguồn nhân lực y tế thực tế và tình hình dịch bệnh theo từng địa bàn.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự đáng chú ý.
Vào sáng ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã bắt giữ đối tượng Trần Thanh Hải, 32 tuổi, trú tại xã Kim Long, huyện Châu Đức để điều tra về các hành vi giết người.
Cố ý gây thương tích và hủy hoại tài sản. Nạn nhân vụ án là một thiếu nữ 17 tuổi, trú tại huyện Châu Đức.
Nguyên nhân vụ án trên là do mâu thuẫn trong tranh chấp đất đai từ trước với gia đình nạn nhân.
Trước đó vào cuối năm 2020, Hải đã chém chị Minh, 40 tuổi, chị họ của nạn nhân, gây thương tích 7%.
Tại phiên tòa phúc thẩm ngày 19 tháng 10 năm 2021, Hải bị Tòa án Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tuyên phạt 9 tháng tù.
Tuy nhiên, trong thời gian chờ thi hành án.
Hải tiếp tục gây án. Cụ thể vào 22 giờ đêm ngày 7 tháng 12, nạn nhân cùng chị Minh, anh Bình 32 tuổi và một bé gái 14 tuổi đến gọi Hải ra nói chuyện.
Tại đây giữa nhóm của chị Minh và Hải đã xảy ra mâu thuẫn.
Hải vào nhà lấy hai con dao đuổi đánh Bình nhưng Bình chạy thoát. Đối tượng này quay lại chém nhiều nhát vào người chị Minh, nạn nhân và nạn nhân.
Đến can ngăn cũng bị Hải đâm nhiều nhát vào người. Khi Bình đến giải cứu chị Minh đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Còn Hải đổ xăng đốt xe máy và kéo nạn nhân vào ngọn lửa đang cháy. Sau đó đối tượng kéo thi thể nạn nhân đặt ở một giếng hoang và rồi trốn ở đây trước khi ra cơ quan công an đầu thú.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối tượng Bạch Thanh Cường, sinh năm 1994.
Trú tại phường An Xuân, thành phố Tam Kỳ để điều tra về hành vi tàng trữ.

tại phường an xuân tp tam kỳ tỉnh quảng nam đã khởi tố bị can và bắt tạm giam đối tượng bạch thanh cường sinh năm hai nghìn bốn trú tại phường an xuân tỉnh quảng nam

Tài sản của 70 bị hại trên các địa bàn tỉnh Hà Nam, Hưng Yên, Hòa Bình và thành phố Hà Nội với tổng số tiền trên 2,6 tỷ đồng. Sáng nay, Công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng đã khởi tố bị can, bắt tạm giam Đinh Văn Quốc, 28 tuổi, trú thành phố Đà Nẵng để điều tra về tội trộm cắp tài sản. Trước đó vào khoảng 10 giờ 30 phút ngày 16 tháng 11, lợi dụng nhà kho của công ty Bách Chí Việt không có người trông coi, Quốc đột nhập vào lấy đi 6 bó nhôm đặc dài 3 mét, chất lên xe bò đã thuê trước đó trở đến điểm thu mua phế liệu bán lấy 6 triệu đồng. Thấy dễ dàng kiếm tiền nên liên

Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.